Tại Hà Nội, Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với Tổ chức Phát triển Công nghiệp Liên Hợp Quốc.
Đã tổ chức hội thảo tổng kết dự án triển khai sáng kiến khu công nghiệp sinh thái.
Hướng tới mô hình khu công nghiệp bền vững tại Việt Nam.
Dự án triển khai sáng kiến khu công nghiệp hướng tới mô hình khu công nghiệp bền vững tại Việt Nam.
Đã được triển khai từ năm 2014 và sẽ kết thúc vào ngày 30 tháng 6 năm 2019.
Hai doanh nghiệp của bốn khu công nghiệp thuộc các tỉnh Ninh Bình, Cần Thơ và Đà Nẵng.
Đã áp dụng công nghệ nhằm sử dụng hiệu quả hơn nguồn tài nguyên và sản xuất sạch hơn.
Tiết kiệm hơn 22.000 MWh điện, hơn 600.000 mét khối nước sạch và gần 3.600 tấn hóa chất và chất thải.
Góp phần vào việc bảo vệ môi trường, tiết kiệm tài nguyên, nhiên liệu.
Bên cạnh đó, dự án cũng đã có những hoạt động hỗ trợ hoàn thiện các chính sách về quy hoạch và quản lý.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc chuyển đổi các khu công nghiệp thành các khu công nghiệp sinh thái bền vững trong tương lai.